Sau một ngày làm việc, chiều ngày 23 tháng 11 đã diễn ra phiên gala và bế mạc Diễn đàn Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Tham dự phiên bế mạc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng nhiều quan khách diễn giả trong và ngoài nước.
Lần đầu tiên Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức diễn đàn kinh tế với chủ đề kiến tạo đô thị sáng tạo.
Tương tác, vai trò động lực của doanh nghiệp.
Diễn đàn đã tập trung thảo luận vai trò của doanh nghiệp trong việc xây dựng khu đô thị sáng tạo.
Đồng thời cùng lắng nghe các sáng kiến để kết nối giữa bốn nhà: nhà nước, nhà doanh nghiệp, nhà khoa học và nhà đầu tư tài chính.
Chúng ta biết rằng đây là diễn đàn kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh về kiến tạo đô thị sáng tạo.
Tương tác và vai trò động lực của doanh nghiệp.
Tất cả các gian hàng được trưng bày ở đây đều có một phần.
Và đa phần là các gian hàng của sản phẩm công nghệ.
Và chính việc chúng ta mở gian hàng đây không phải là một cái hội chợ bình thường.
Mà là nơi chúng ta trình bày cho tất cả các khách quốc tế đến đây.
Các diễn giả, các nhà khoa học biết rằng Thành phố Hồ Chí Minh đã là một thành phố có những sản phẩm sáng tạo và công nghệ.
Và điều này họ sẽ rõ hơn, họ sẽ nhìn vào, họ sẽ đầu tư.
Và họ biết rằng Thành phố Hồ Chí Minh không phải là một cái mảnh đất chưa khai phá.
Và một mảnh đất đã khai phá, đã có công nghệ, đã có nguồn nhân lực sáng tạo. Và.
Những gian hàng này là một cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp Việt Nam được bước ra thế giới.
Qua những cái diễn giả, những nhà khoa học hoặc những viện nghiên cứu, những doanh nhân nổi tiếng có uy tín trên toàn cầu.
Phát biểu tại diễn đàn, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh đến vai trò của doanh nhân và doanh nghiệp trong xây dựng đô thị sáng tạo.
Và mong muốn doanh nghiệp và doanh nhân tiếp tục gắn kết cùng thành phố trong việc nâng cao năng lực sáng tạo và hiệu quả đổi mới.
Góp phần huy động mọi nguồn lực trong xã hội, đặc biệt là nguồn lực từ doanh nghiệp để cùng chung tay góp sức đưa thành phố Hồ Chí Minh phát triển bền vững.
Thông qua hội thảo này, chúng ta đã thu nhận được nhiều bài học quan trọng, đặc biệt từ việc quản lý phát triển các thành phố sáng tạo.
Khu đô thị sáng tạo tại 6 quốc gia, đó là tại Nhật Bản, Phần Lan, Trung Quốc, Singapore, Hàn Quốc và Israel.
Thông qua các diễn giả, các bài tham luận được trình bày, chúng ta cũng nhận ra tầm quan trọng của tính cạnh tranh của các thành phố sáng tạo.
Và làm rõ những hướng giải pháp đã được triển khai ở các thành phố sáng tạo này.
Thông qua hội thảo, chúng ta còn nhận ra nhiều cơ hội để Thành phố Hồ Chí Minh từ chính quyền thành phố, các đơn vị khoa học.
Các doanh nghiệp, các chuyên gia có thể hợp tác với các đối tác nước ngoài ở.
Quốc gia khác nhau cũng như các đối tác trong nước. Trong bài phát biểu của mình, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh với vai trò là trung tâm, đầu tàu kinh tế của cả nước, chiếm 1/3 lực lượng doanh nghiệp trên cả nước.
Thành phố Hồ Chí Minh cần chủ trương xây dựng mô hình đô thị kết nối và sáng tạo nhằm huy động tối đa mọi nguồn lực.
Phát triển dựa trên nền kinh tế tri thức và vai trò động lực của doanh nghiệp.
Làm cốt lõi thúc đẩy sự phát triển kinh tế của thành phố cũng như toàn bộ.
Kinh tế trọng điểm phía Nam.